Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia và các cơ quan chức năng của Indonesia vừa hoàn thành hồ sơ thủ tục.
Để trao trả 42 ngư dân Việt Nam qua đường hàng không tại sân bay quốc tế Soekarno Hatta.
Trong đợt trao trả lần này, có 42 ngư dân được hồi hương.
Gặp gỡ các ngư dân trước khi trở về quê hương, Đại sứ Việt Nam được bổ nhiệm tại Indonesia Phạm Vinh Quang nhắc nhở.
Việc bị bắt và giam giữ tại Indonesia lần này là một bài học đắt giá với mỗi ngư dân.
Mọi người được trở về cố gắng để không vi phạm vùng biển nước ngoài, tập trung tìm hiểu, nắm bắt thông tin về luật pháp.
Cũng như những quy định của Việt Nam và Indonesia trong khai thác đánh bắt hải sản. Một cái kinh nghiệm và một cái trải nghiệm cũng đáng buồn đối với ngư dân của ta. Đó là do rất nhiều cái ngư dân không tin và thiếu những cái thông tin hiểu biết về luật pháp của cả phía quy định phía Việt Nam cũng như phía Indonesia để dẫn đến cái tình.
Trạng mà đã bị tạm giữ ảnh hưởng đời sống người ta thì chúng tôi cũng đã có cái phổ biến và hướng dẫn cho bà con để bà con hiểu hơn về những cái việc của mình đang làm, để từ đó về sau này tránh để xảy ra những cái việc tương tự lặp lại trong tương lai. Các ngư dân này làm việc trên 5 tàu cá, bị bắt từ tháng 4 năm nay và bị giam giữ tại đảo Natuna của Indonesia.
Phần lớn họ quê ở các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Kiên Giang, Tiền Giang và Bến Tre.
Được thuê làm việc trên các tàu cá với công việc đánh bắt.
Sơ chế hải sản.
Các tàu này hiện đang bị phía Indonesia giữ lại cùng thuyền trưởng và hai nhân chứng để phục vụ công tác tố tụng.
Để giải quyết triệt để việc ngư dân Việt Nam vi phạm vùng biển của Indonesia và bị bắt giữ.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa, triệt để hơn nữa của các địa phương trong việc quản lý tàu thuyền khi ra khơi đánh bắt.
Mỗi tàu cá bị bắt giữ không chỉ gây thiệt hại về tiền bạc, sức khỏe của ngư dân.
Mà còn ảnh hưởng tới ngoại giao và uy tín của Việt Nam trên thị trường xuất khẩu thủy sản.